3 năm qua, hàng nghìn hộ dân tại tỉnh Ninh Thuận đã gửi đơn khiếu nại đến các cơ quan chức năng yêu cầu đền bù hỗ trợ tiền để sửa chữa nhà ở bị hư hỏng.
Do quá trình các đơn vị thi công các dự án mở rộng nâng cấp quốc lộ 1A đoạn ngang qua tỉnh Ninh Thuận.
Tuy nhiên đến nay các hộ dân vẫn chưa nhận được hỗ trợ để khắc phục thiệt hại.
Trong quá trình triển khai thi công xây dựng các dự án nâng cấp, mở rộng quốc lộ 1A đoạn từ tỉnh Thanh Hóa đến Cần Thơ đã phát sinh nhiều hệ lụy.
Trong đó đoạn ngang qua tỉnh Ninh Thuận đã làm cho hàng nghìn căn nhà dọc theo tuyến quốc lộ 1A bị lún, nứt, thấm, rột, tiềm ẩn nhiều nguy cơ sụp đổ.
Theo thống kê của Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Ninh Thuận, toàn tỉnh có 1.314 căn nhà bị ảnh hưởng, nhưng đến nay chỉ có 100 hộ được đền bù, hỗ trợ thiệt hại. Nhà này nó nứt nên bây giờ là con cái là không.